Sáng nay ngày 29 tháng 9, Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi khóa 12, nhiệm kỳ 2016-2021 đã khai mạc kỳ họp thứ ba.
Tại kỳ họp này, các đại biểu sẽ thảo luận cho ý kiến về 9 đề án nội dung quan trọng liên quan đến các chính sách về biển đảo.
Thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao và an sinh xã hội.
Năm đề án được đưa ra để các đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi thảo luận.
Đó là cho ý kiến về phát triển kinh tế biển, đảo, phát triển kết cấu hạ tầng giao thông đô thị.
Tổ chức lực lượng quân dân trực bảo vệ trụ sở Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn.
Kỳ họp cũng xem xét quyết định 4 quy định về mức hỗ trợ thường xuyên cho các chức danh.
Đội dân phòng và định mức trang thiết bị phòng cháy chữa cháy cho dân phòng.
Quy định về chính sách thu hút đầu tư, quy định về khoảng cách và địa bàn học sinh miền núi.
Kinh phí phục vụ cho nấu ăn học sinh bán chú miền núi.
Đây là những nội dung quan trọng đã được bàn luận xem xét tại các cấp, ngành nhằm phục vụ cho nhu cầu thực tế tại cơ sở.
Việc xem xét cho ý kiến các nội dung này đã có ý nghĩa quan trọng, làm cơ sở để tỉnh Quảng Ngãi thực hiện.
Hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết của Đảng bộ tỉnh đã đề ra.